Trước thời điểm cơ quan khí tượng thủy văn dự báo bão Sơn Tinh đổ bộ vào đất liền.
Các cơ quan chức năng tại Thanh Hóa đã triển khai nhiều biện pháp nhằm giảm thiểu mức độ thiệt hại.
Các đoàn công tác đã có mặt tại những khu vực có nguy cơ cao để kịp thời giám sát và ứng phó với những tình huống khẩn cấp.
Trong đó tập trung vào kiểm tra hệ thống đê điều hồ đập, xử lý tiêu thoát nước ngập úng tại một số địa phương sau những ngày mưa kéo dài.
Liên quan đến vấn đề kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú, theo báo cáo của Chi cục Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Toàn bộ 7.438 phương tiện kèm theo gần 28.000 lao động hiện đã neo đậu an toàn, trong đó tập trung phần lớn tại bờ biển Thanh Hóa.
Một số phương tiện đã neo đậu tại khu vực đảo Mê cũng như một số tỉnh lân cận, đảm bảo thông tin liên lạc thông suốt.
Tại các khu vực cảng, các chủ phương tiện đã được hướng dẫn thực hiện nghiêm túc những quy định kỹ thuật khi neo đậu trong tình huống có bão, áp thấp để tránh va đập cũng như bị sóng đánh chìm.